Thưa quý vị, một trong những tâm điểm đang thu hút sự chú ý của dư luận trong thời gian gần đây.
Đó là tình trạng ngừng cung cấp điện, thiếu điện, dù các cơ quan quản lý nhà nước đã có những nỗ lực.
Thực hiện một số giải pháp cấp bách.
Tuy nhiên, nguy cơ tiếp tục thiếu điện vẫn có thể tái diễn và theo dự báo thì việc bảo đảm cung ứng đủ điện.
Trong thời gian tới cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là ở miền Bắc.
Hiện nay, theo báo cáo từ Bộ Công Thương, hầu hết các hồ thủy điện lớn miền Bắc đã về mức nước chết.
Duy nhất hồ thủy điện Hòa Bình nước còn trong hồ và có thể duy trì phát điện đến khoảng ngày từ 12 đến 13 tháng 6.
Nguồn nhiệt điện than miền Bắc chỉ huy động được 11.930 MW, chiếm 76,6% công suất lắp.
Bên cạnh đó, khả năng truyền tải điện từ miền Trung ra miền Bắc qua đường dây 500 kV Bắc Trung.
Chỉ có thể huy động để đáp ứng nhu cầu phụ tải điện.
Chỉ đạt mức 17.500 đến 17.900 MW.
Trong khi đó, nhu cầu sử dụng điện ở khu vực miền Bắc có thể lên đến 23.500 đến 24.000 MW.
Trong những ngày nắng nóng sắp tới.
Như vậy, hệ thống điện miền Bắc sẽ thiếu hụt khoảng 4.350 MW với sản lượng không đáp ứng được trung bình ngày.
Khoảng là 30,9 triệu kwh, ngày cao nhất có thể lên tới 50,8 triệu kwh.
Việc thiếu điện đã dẫn đến tình trạng tại nhiều nơi buộc phải cắt điện.
Bộ Công Thương cũng cho biết, việc xảy ra tình trạng thiếu điện không đảm.
Bảo cung ứng điện cho phát triển kinh tế xã hội là trách nhiệm không thể biện minh.
Vấn đề giải quyết bài toán thiếu điện.
Bên cạnh việc kêu gọi người dân.
Sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Thì việc đảm bảo các nguồn cung về điện là vấn đề đang được đặt ra.
Một trong những giải pháp được cho là tối ưu cho tình trạng thiếu điện trong thời gian tới.
Chính là phát triển năng lượng tái tạo như là điện gió, điện mặt trời và điện sinh khối.
Theo nhận định của các chuyên gia và nhiều tổ chức quốc tế.
Việt Nam có đủ nguồn năng lượng tái tạo để xây dựng ngành điện quốc gia.
Theo kịch bản phát triển năng lượng bền vững.
Vậy thì cần có những cơ chế chính sách nào để phát triển năng lượng tái tạo này?
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Giáo sư tiến sĩ khoa học Trần Đình Long, nguyên Phó Chủ tịch Hội Điện lực Việt Nam.
Sẽ có những phân tích cụ thể. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Từ việc thiếu điện như hiện nay cũng phần nào nhìn nhận vai trò của năng lượng điện tái tạo. Tuy nhiên, hiện việc mua điện gió, điện mặt trời trong nước vẫn đang tiến hành khá chậm.
Theo ông, vấn đề gì đang vướng và cần có chính sách gì để tháo gỡ?
Năng lượng tái tạo thì thứ nhất là cái việc mà cấp phép cho những cái nhà máy đó vào hoạt động đó.
Là cần phải được tính toán trước bao nhiêu là phù hợp.
Phù hợp với cái cân bằng, cái cơ cấu chung của nguồn điện.
Phù hợp với cái năng lực tải của cái lưới điện.
Thế và trên cái cơ sở như vậy đó.
Thì là các nhà đầu tư là phải làm những cái dự án đầu tư.
Và được trình cho Bộ Công Thương.
Rồi các cái cơ quan quản lý nhà nước phê duyệt.
Vâng, có thể nói ngành điện của Việt Nam đang đối mặt với nhiều thách thức.
Như vấn đề giá điện mặt trời, điện gió.
Hay việc đấu nối với hệ thống truyền tải điện quốc gia.
Vậy theo ông, tình trạng này đang cho thấy những hạn chế.
Bất cập gì của ngành điện đang tồn tại hiện nay ạ?
Nó có cái thực tế là.
Cái điện tái tạo, trong đó có điện mặt trời, điện gió.
Nó là cái nguồn điện mà nó biến động, nó không ổn định.
Thế vì vậy cho nên là khi mà anh đưa rất nhiều cái công suất.
Có những cái nguồn không ổn định đi vào đó.
Thì là cái việc vận hành hệ thống rất khó khăn.
Chẳng hạn ví dụ ban ngày.
Có gió, có mặt trời.
Thì công suất của nó rất cao.
Nhưng mà đến đêm không có mặt trời, gió thì lúc có lúc không.
Thế do vậy mình lấy cái gì để mà bù đắp lại?
Để mà cân bằng được giữa cái cung và cầu của hệ thống.
Thì đấy là bài toán khó.
Phát triển năng lượng tái tạo được cho là giải pháp nhanh chóng và thích hợp nhất.
Để giải quyết vấn đề thiếu điện.
vì thế quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Còn gọi là quy hoạch điện 8, đã đặt ra mục tiêu cụ thể.
Trong đó phát triển nguồn năng lượng tái tạo.
Vậy theo ông.
Cần phải làm thế nào để cụ thể hóa những mục tiêu theo như quy hoạch điện 8 đặt ra?
Trong cái quy hoạch điện 8 thì có một cái đặc điểm so với các quy hoạch trước đây.
Là cái sự tham gia của các cái nguồn năng lượng tái tạo.
Điện mặt trời, điện gió là nó tương đối cao.
Thế và như vậy thì là.
Khi mà cái điện tái tạo mà tham gia càng cao đó.
Thì cái rủi ro mà có thể xảy ra thiếu điện là càng nhiều.
Mình phụ thuộc vào thiên nhiên càng nhiều.
Thế thì quy hoạch 8 cũng đã được đưa ra thảo luận.
Rồi là trình chính phủ tương đối là lâu.
Lâu hơn so với các cái quy hoạch trước đây.
Thế tuy nhiên thì là cho đến bây giờ đó.
Thì một số ý kiến chuyên gia vẫn chưa thống nhất.
Chưa thống nhất ví dụ như là cái sự tham gia của các cái nguồn năng lượng tái tạo.
Rồi là cái vai trò của các cái nguồn truyền thống cần phải được duy trì.
Hoặc là phát triển như thế nào để cho nó cân đối giữa các cái loại nguồn.
Và đảm bảo cái sự bền vững của cái hệ thống năng lượng.
một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết
một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết
Hết sức cụ thể vừa rồi ạ.